Là thời kỳ phát triển trong cái gọi là xã hội công nghệ số, thông qua các cái luật mà đã được Quốc hội thông qua cũng như là chuẩn bị thông qua, và các cái luật là đang lấy ý kiến dự thảo thì đều xoay quanh đến là cái đời sống xã hội của từng người dân và an ninh cho Tổ quốc. Là đơn vị nòng cốt, chủ công trong đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, Bộ Công an được Chính phủ giao soạn thảo nhiều dự án luật quan trọng.
Trình Quốc hội khóa 15 bao gồm các luật.
Luật xuất nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Luật sửa đổi, bổ sung một số điều luật Công an Nhân dân.
Ba luật này đã được thông qua tại kỳ họp thứ 5.
Quốc hội khóa 15 diễn ra vào tháng 6 năm 2020.
Tại kỳ họp thứ 6, dự kiến diễn ra từ ngày 23 tháng 10.
Sẽ cho ý kiến thông qua.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ trật tự ở cơ sở và luật căn cước.
Xem xét cho ý kiến luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Và Luật Công nghiệp Quốc phòng An ninh và Động viên Công nghiệp.
Những dự án luật còn lại hiện vẫn đang được xây dựng theo tiến độ đề ra.
Đây là một khối lượng công việc lớn, trọng trách lớn.
Mà chính phủ đã tin tưởng giao cho Bộ Công an thực hiện.
Trong quá trình xây dựng những dự án luật.
Chúng ta cũng đã khảo sát rồi, chúng ta đã nghiên cứu.
Chúng ta đã xin ý kiến đánh giá tác động mọi mặt.
Từ cơ sở chính trị, cơ sở pháp lý và cơ sở thực tiễn.
Trong các dự án luật đưa ra thì.
Chúng ta thấy là tuyệt đại đa số quần chúng nhân dân là rất ủng hộ.
Các nhà nghiên cứu, các đại biểu Quốc hội.
Đã xem xét một cách rất thận trọng, rất kỹ lưỡng.
Để đảm bảo cái tính minh bạch, tính công khai.
Đảm bảo cái quyền và cái lợi ích hợp pháp của người dân.
Tổ chức và cá nhân được điều chỉnh.
Ở trong các dự án luật.
Tuy nhiên, bên cạnh những nỗ lực trên.
Những nhận thức đúng đắn.
Thì vẫn còn nhiều luồng dư luận do chưa sáng tỏ.
Nên còn hoài nghi.
Đặc biệt là còn xuất hiện những luận điệu xuyên tạc.
Bịa đặt của các thế lực thù địch.
Cho rằng việc xây dựng các dự án luật này.
Chỉ để bảo vệ lợi ích nhóm, lợi ích ngành, lợi ích địa phương.
Đây là những luận điệu hết sức lạc lõng, phi lý.
Và đi ngược lại những nhu cầu nhận thức.
Cũng như xu thế chung của xã hội.
Khi chúng ta làm vì nước vì dân.
Nhiều chính sách rất nhân văn.
Rất là thiết thực, rất là ý nghĩa.
Thế nhưng mà những cái đối tượng thù địch.
Nó vẫn còn xuyên tạc, nó vẫn còn coi như là phủ nhận.
Rồi thậm chí là bóp méo, thậm chí là vu khống.
Cái này là cái mà chúng tôi cho rằng.
Chúng ta cũng lường trước và chủ động.
Để chúng ta có những cái nhận diện.
Có những cái biện pháp để đấu tranh.
Những luận điệu xuyên tạc.
Bịa đặt như soạn thảo nhiều dự án luật.
Sẽ không bảo đảm chất lượng.
Bộ Công an được giao soạn thảo nhiều dự án luật.
Vì bảo vệ lợi ích của ngành công an.
Được các thế lực thù địch đan cài dưới mọi hình thức.
Len lỏi trên nhiều nền tảng mạng xã hội.
Dùng những chiêu trò nửa kín nửa hở.
Nhằm dẫn dắt dư luận.
Thậm chí những luận điệu này còn xuất hiện dưới dạng cắt.
Ghép ý kiến của các đại biểu Quốc hội.
Về các dự án luật để xuyên tạc.
Gây hiểu nhầm trong nhân dân.
Chúng ta không vì một số cái ý kiến.
Cho rằng là cái việc mà soạn thảo nhiều luật như thế.
Thì là nó không có chất lượng.
Hay là soạn thảo nhiều luật như thế.
Thì là sẽ tốn kém vào cho chi phí ngân sách.
Nhưng chúng ta phải nhìn nhận một điều là.
Khi có hành lang pháp luật.
Thì cái việc tiết kiệm được những cái chi phí khác.
Nó lãng phí.
Ví dụ như là khi có hành lang pháp luật.
Để tuân thủ về cái luật giao thông đường bộ.
Hay là khi có hành lang pháp luật.
Về cái việc là giữ gìn an ninh trật tự cơ sở.
Chẳng hạn như thế.
Thì nó tiết kiệm được rất là nhiều.
Khi là những cái vấn đề phải giải quyết.
Về tranh chấp.
Trên thực tế.
Những dự án luật vừa được Quốc hội thông qua.
Đã góp phần củng cố được hành lang pháp lý vững chắc.
Tạo đột phá trong công tác cải cách hành chính.
Hướng đến sự tiện lợi cho người dân.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật xuất cảnh nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam.
Và luật nhập cảnh xuất cảnh quá cảnh cư trú.
Của người nước ngoài tại Việt Nam.
Gọi là luật số 23.
Được thông qua tại kỳ họp thứ 6.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 năm 2023.
Đã và đang góp phần tạo điều kiện thuận lợi.
Đơn giản hóa các thủ tục hành chính.
Trong quá trình.
Làm thủ tục nhập cảnh, xuất cảnh cho hành khách.
Thì luật số 23.
Bỏ quy định.
Về điều kiện xuất cảnh.
Của công dân Việt Nam là hộ chiếu.
Phải còn thời hạn ít nhất là 6 tháng.
Và thay thế vào đó là hộ chiếu.
Chỉ còn nguyên vẹn.
Và còn thời hạn sử dụng.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi.
Cho cán bộ làm thủ tục nhập cảnh, xuất cảnh.
Trong việc kiểm tra điều kiện xuất cảnh.
Nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục nhập cảnh xuất cảnh.
Cho hành khách.
Đối với người nước ngoài.
Luật số 23 đã thay đổi về giá trị.
Của thị thực điện tử.
Từ một lần thành một lần và nhiều lần.
Như vậy, trong thời hạn.
Còn trong thời hạn của thị thực.
Thì khách nước ngoài có thể nhập cảnh, xuất cảnh Việt Nam.
Nhiều lần mà không phải làm thủ tục.
Xin cấp thị thực mới.
Luật số 23 cũng gia hạn kéo dài.
Thời gian lưu trú.
Đối với công dân nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Theo diện đơn phương, miễn thị thực.
Từ 15 ngày thành 45 ngày.
Và kéo dài giá trị của thị thực điện tử.
Từ 30 ngày thành 90 ngày.
Luật cũng cho phép cấp thị thực điện tử công dân.
Ở tất cả các quốc gia khu vực.
Lãnh thổ trên toàn thế giới.
Và không phân biệt mục đích nhập cảnh.
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi.
Cho khách nước ngoài muốn đến Việt Nam.
Trong việc xin thị thực.
Cũng như rút ngắn thời gian.
Làm thủ tục nhập cảnh, xuất cảnh của khách.
Tại cửa khẩu cảng quốc tế.
Tôi cũng về đây nhiều lần.
Nhưng mà lần này tôi thấy cảm thấy là.
Xuất nhập cảnh nhanh.
Rất nhiều so với lại.
Nơi như là Hồng Kông.
Hoặc là kể cả biến ảnh.
Tôi thấy là nhiều cái cũng còn chậm hơn.
Cảm thấy nó có một cái nhanh hơn.
Cảm thấy thoải mái hơn.
Về Việt Nam lần này thì.
Thấy làm thủ tục gọn nhẹ.
Nhanh nhẹn và tiếp đón.
Rất niềm nở và tận tình.
Đi đến tận nơi.
Những người mà chưa thuộc đường.
Hoặc chưa thuộc thủ tục.
Thì dẫn đến nơi mà làm việc rất nhanh nhẹn.
Tôi cảm thấy rất hài lòng.
Thì luật số 23.

Đi vào thực tế.
Đã và đang tạo điều kiện.
Thuận lợi cho khách nhập cảnh, xuất cảnh.
Thu hút khách nước ngoài đến Việt Nam.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho khách Việt Nam.
Xuất cảnh ra nước ngoài.
Từ đó góp phần tạo điều kiện.
Để thúc đẩy phát triển nền kinh tế trong nước.
Tạo nền tảng vững chắc.
Cho công cuộc xây dựng, bảo vệ an ninh quốc gia.
Cũng như giữ gìn an ninh trật tự của đất nước.
Trong thời gian hiện nay.
Có những dự án luật nếu được thông qua.
Sẽ là cú hích quan trọng.
Trong việc thực hiện.
Chuyển đổi số như luật căn cước.
Khi được thực hiện.
Thì đây sẽ là tiền đề quan trọng.
Để chuyển đổi số một cách mạnh mẽ.
Tạo nền tảng để triển khai thành công.
Đề án 06 của chính phủ.
Đó là những căn cứ pháp lý vững chắc.
Để thực hiện cải cách hành chính sâu rộng.
Hay như dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ được cho ý kiến.
Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Cùng với sự điều chỉnh.
Của hệ thống pháp luật hiện hành.
Dự thảo Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Sẽ là cơ sở, căn cứ.
Để xác lập được các hành vi vi phạm pháp luật.
Tội phạm, đồng thời cũng giúp cho người dân.
Nhận thức rõ ràng hơn các hành vi nguy hiểm.
Cần phòng tránh, không được thực hiện.
Trong quá trình tham gia giao thông.
Nhìn tổng thể thì dự thảo luật.
Được trình ra Quốc hội lần này.
Với những quy định hết sức tiến bộ.
Thì đã bảo đảm những yêu cầu khách quan.
Về ứng dụng khoa học công nghệ hiện đại.
Trong lĩnh vực này.
Và tôi kỳ vọng rằng sau khi.
Luật được ban hành.
Và đi vào cuộc sống.
Thì sẽ tạo ra được những cái chuyển biến mạnh mẽ.
Về an toàn giao thông.
Quản lý hoạt động giao thông.
Gắn với bảo đảm an ninh trật tự.
Trên các cái tuyến đường.
Để chúng ta có thể đảm bảo được sinh mạng.
Tài sản của người dân.
Và phục vụ cho sự nghiệp phát triển.
Kinh tế xã hội của đất nước.
Nỗ lực của Bộ Công an.
Được các đại biểu Quốc hội đánh giá cao.
Bởi sự chuẩn bị kỹ lưỡng.
Công phu, hầu hết các dự án luật.
Do Bộ Công an xây dựng.
Đều đảm bảo tiến độ.
Theo quy định.
Tại các thảo luận của các đại biểu Quốc hội.
Về những dự án luật do Bộ Công an xây dựng.
Đều ghi nhận được nhiều ý kiến.
Có giá trị và chất lượng cao.
Chúng tôi đánh giá rất là cao.
Nỗ lực của Bộ Công an trong cái quá trình.
Mà chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Để trình chính phủ cũng như là chính phủ trình sang Quốc hội.
Và đối với chất lượng các dự án luật.
Là một đại biểu Quốc hội.
Cũng có điều kiện nghiên cứu khá sâu.
Các cái dự án luật của Bộ Công an.
Thì chúng tôi thấy là Bộ Công an cũng.
Rất là cẩn trọng, chi tiết.
Và các dự án luật được trình sang.
Đều có chất lượng cao.
Để hợp sức cùng Bộ Công an thực hiện tốt nhiệm vụ.
Công an các địa phương cũng phối hợp.
Cùng với các đoàn đại biểu Quốc hội.
Trong quá trình xây dựng luật.
Công an các tỉnh đều có các bộ phận trực tiếp.
Xin ý kiến các đoàn đại biểu Quốc hội.
Và cung cấp mọi thông tin liên quan đến dự án luật.
Để ghi nhận, tập hợp báo cáo.
Lên Bộ Công an.
Tuy nhiên thì tôi cũng thấy là.
Trong nhiều dự án luật đấy chúng ta thấy.
Cũng có rất là nhiều các ý kiến còn khác nhau.
Của các đại biểu Quốc hội.
Đối với những vấn đề cụ thể quy định.
Trong các dự án luật.
Thì theo tôi đây cũng là một vấn đề bình thường.
Thậm chí là một vấn đề chúng tôi thấy.
Rằng là cũng hết sức là đáng mừng.
Bởi vì là đã có cái sự nghiên cứu rất sâu.
Sự lật đi lật lại giữa.
Các đại biểu Quốc hội.
Để xem là với những cái vấn đề như thế này.
Thì chúng ta có thể dự liệu những tình huống nào xảy ra.
Nếu như mà chúng ta thông qua.
Nếu như mà chúng ta đồng ý bấm nút thông qua.
Thì tôi thấy rằng đấy là.
Cái việc làm cũng rất là tâm huyết và trách nhiệm.
Của các đại biểu Quốc hội.
Quá trình xây dựng đều được Bộ Công an thực hiện.
Một cách tỉ mỉ, thận trọng, đúng quy trình.
Kết hợp nhuần nhuyễn giữa thực tế.
Và nền tảng lý luận.
Ghi nhận ý kiến đóng góp của các chuyên gia, nhà khoa học.
Và các đại biểu Quốc hội.
Do vậy người dân cần nâng cao nhận thức.
Về sự cần thiết, vị trí, vai trò quan trọng.
Của các dự án luật.
Đối với xã hội và công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Không nên a dua theo các thông tin mập mờ.
Câu view, câu like.
Trên mạng xã hội để tạo sự hoài nghi.
Hoang mang trong dư luận.
Tiếp tay cho các thế lực thù địch.
Thực hiện mục đích đen tối là chống phá nhà nước.
Rất mong muốn là người dân.
Rồi các cơ quan tổ chức cá nhân.
Chúng ta phải nhận thức rất rõ ràng.
Là hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Để phục vụ người dân.
Để phục vụ xã hội.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội.
Phục vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Không có lợi ích nhóm.
Và nêu cao cái tinh thần cảnh giác.
Trong việc mà chúng ta tiếp cận.
Với những cái luồng thông tin trái chiều.
Không để chúng ta trở thành đối tượng.
Của hiện tượng là tự chuyển hóa.
Tự diễn biến.
Rồi thậm chí là có những cái.
Mang tính chất là cơ hội.
Là thao túng, là lợi ích.
Hoặc là gài những cái.
Tư tưởng chống phá vào trong.
Cái xây dựng và hoàn thiện thể chế.
Thưa quý vị khán giả.
Trước những nỗ lực trên.
Người dân cần tỉnh táo, nhận diện.
Và loại trừ những thông tin luận điệu.
Sai trái thù địch.
Khi lợi dụng việc Bộ Công an xây dựng.
Ban hành các dự án luật.
Để chống phá, xuyên tạc các chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Và làm ảnh hưởng tiêu cực đến uy tín.
Hình ảnh của lực lượng công an nhân dân.
Đến đây, chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi.
Cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.